Thông tin từ Trung tâm Y tế Dự phòng Tp Hcm, đến hết ngày 20 tháng 11.
Thành phố đã ghi nhận 62 trường hợp nhiễm virus Zika, chiếm gần 90% số ca nhiễm Zika trong cả nước.
Đáng chú ý là số ca nhiễm virus Zika liên tục tăng trong những ngày vừa qua.
Hiện có 16 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận có ca mắc.
Trong đó có các địa phương có nhiều ca mắc là quận Bình Thạnh dẫn đầu với 13 ca.
Tiếp theo là quận 2 với 10 ca, quận 9, quận 12 và quận Tân Phú mỗi nơi có 6 ca.
Đáng chú ý là trong 4 ngày liên tiếp trở lại đây.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng có 24 trường hợp nhiễm virus Zika mới.
Ngày 17 tháng 11 có 8 ca, ngày 18 tháng 11 có thêm 6 người bệnh.
Ngày 19 tháng 11 ghi nhận 5 trường hợp mắc bệnh và ngày 20 tháng 11 có thêm 5 ca nhiễm mới.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh, hiện biện pháp phòng chống dịch chủ yếu vẫn là chẩn đoán.
Xét nghiệm sớm khi có triệu chứng, đặc biệt là phụ nữ có thai.
Người dân tránh để muỗi đốt và quan trọng nhất là mọi người.
Mọi nhà chủ động làm vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng và diệt muỗi.